Những năm qua, tỉnh Lai Châu luôn xác định phải phát huy sức mạnh tổng hợp của các cấp, các ngành, địa phương, lực lượng vũ trang và toàn dân.
Lấy bộ đội biên phòng làm lực lượng nòng cốt nhằm đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội, tăng cường quốc phòng an ninh và đối ngoại ở khu vực biên giới.
Trong đó, việc lãnh đạo chỉ đạo công tác đối ngoại biên phòng, ngoại giao nhân dân được địa phương này hết sức coi trọng.
Từ đầu năm 2018 đến nay, đồn biên phòng cửa khẩu Ma Lù Thàng đã chú trọng nâng cao nhận thức của cán bộ chiến sĩ trong việc triển khai nhiệm vụ công tác đối ngoại.
Đồng thời xây dựng kế hoạch và mời lực lượng kiểm soát cửa khẩu Kim Thủy Hà, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc sang cùng phối hợp tổ chức các hoạt động giao lưu về công tác chính trị.
Đối với đơn vị chúng tôi có một cái thuận lợi là hiện nay là đơn vị chúng tôi đang kết nghĩa với lại hai đơn vị của bên phía bạn.
Qua đó là cái triển khai thực hiện cái nhiệm vụ, cái hoạt động đối ngoại.
Nó cũng có những cái rất là thuận lợi.
Từ đầu năm đến nay thì chúng tôi đã triển khai là 9 lần tổ chức tuần tra chung và tuần tra liên hợp.
Và chúng tôi tổ chức hoạt động về cái hội đàm là theo định kỳ hàng quý.
Từ đầu năm tới nay, lực lượng bảo vệ biên giới hai bên đã phối hợp tổ chức tuần tra liên hợp chấp pháp.
Tuần tra song phương hơn 10 lần với trên 550 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia.
Đồng thời các đơn vị bộ đội biên phòng tỉnh Lai Châu đã gửi 56 thư và nhận được 58 thư của phía bạn.
Nội dung chủ yếu là thông báo, trao đổi tình hình, phối hợp giải quyết các sự kiện trên biên giới.
Một là tiếp tục quán triệt sâu sắc các quan điểm, đường lối đối ngoại của Đảng và Nhà nước.
Của Bộ Quốc phòng và của Bộ đội Biên phòng.
Đặc biệt là thực hiện nghiêm túc cái quan điểm bốn tốt và phương châm 16 chữ.
Mà hai đảng, hai nhà nước Việt Nam và Trung Quốc.
đặc biệt là thực hiện nghiêm túc các quan điểm bốn tốt và phương châm mười sáu chữ mà hai đảng hai nhà nước
đặc biệt là thực hiện nghiêm túc các quan điểm bốn tốt và phương châm mười sáu chữ mà hai đảng hai nhà nước
Có thể nói việc triển khai hiệu quả công tác đối ngoại biên phòng.
Đã góp phần quan trọng vào việc quản lý bảo vệ vững chắc chủ quyền biên giới quốc gia.
Giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội ở khu vực biên giới.
Đồng thời phát huy thế mạnh giúp người dân vùng biên giới giao lưu buôn bán.
Phát triển kinh tế, giảm nghèo bền vững.